Trái ngược với thời tiết tại các tỉnh miền Trung, đêm qua không khí lạnh đã tác động đến Lào Cai.
Làm nhiệt độ vùng núi cao Sapa giảm sâu.
Sáng nay ngày 11 tháng 10, Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai quan trắc được nhiệt độ tại Sapa chỉ còn 7 độ C.
Tính từ năm 1957 đến nay, đây là lần đầu tiên lịch sử vào những ngày nửa đầu tháng 10.
Nhiệt độ tại Sapa giảm xuống thấp như vậy, phá vỡ kỷ lục cùng kỳ 63 năm trước.
Trước đó, kỷ lục được thiết lập vào nửa đầu tháng 10 thì nhiệt độ tại Sapa đã giảm ở mức 8,2 độ C.
Dự báo ngày và đêm nay, không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai suy yếu, khiến nhiệt độ tại các địa phương tăng dần lên.
Vùng thấp nhiệt độ ở mức 21 hai mươi ba độ C, vùng cao từ 17 đến 19 độ C. Thị xã Sapa tiếp tục rét hại khoảng 8 đến 9 độ C.